các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhưng dẫu sao, qua bao mất mát, đau thương đó, hôm nay hầu hết các tỉnh thành trên cả nước.
Đã và đang bắt đầu quay lại cuộc sống với trạng thái bình thường mới.
Kết quả đó là sự nỗ lực không ngừng của cả chính quyền và nhân dân.
Để hiểu hơn về điều này, xin mời quý vị cùng đón xem phóng sự ngay sau đây.
Kể từ khi làn sóng dịch bệnh thứ tư xuất hiện vào cuối tháng 4 với virus chủng mới Delta lây lan nhanh.
Các biện pháp và kinh nghiệm chống dịch cũ từng giúp Việt Nam được thế giới ghi nhận.
Đã trở nên không hiệu quả, không theo kịp sự tiến triển của dịch bệnh.
Đến 26 trên 63 tỉnh thành trên cả nước đã phải thực hiện chỉ thị 16, đa số còn lại theo chỉ thị 15.
Ở tp hcm, cho đến khi dịch bùng phát, số người nhiễm và nghi nhiễm lớn đến mức không còn có thể đưa vào cơ sở thu dung.
Gây quá tải bệnh viện và làm hỏng cách tiếp cận dự phòng truyền thống, khoanh vùng, cách ly, truy vết.
Tính đến ngày 30 tháng 9, tp hcm đã trải qua hơn 120 ngày giãn cách xã hội.
Với nhiều cấp độ khác nhau. Hơn một tháng áp dụng chỉ thị 15 nhưng dịch lây lan mạnh.
Tp hcm thực hiện chỉ thị 16 từ hôm 9 tháng 7 với nhiều mức độ tăng cường theo từng giai đoạn.
Không chỉ thành phố Hồ Chí Minh, một số tỉnh phía Nam khác cũng chịu ảnh hưởng nặng nề.
Trong diễn biến ngặt nghèo đó, chiến lược chữa bệnh mới mang tính bước ngoặt về tư duy cùng hành động.
Ra đời và đi vào thực tiễn. Chiến thắng đại dịch COVID-19 bắt nguồn từ chính những đau thương.
mà nó mang lại cho chúng ta. Những mất mát và tổn thất khó có thể đong đếm.
đã thúc đẩy chúng ta thêm quyết tâm, đoàn kết chiến thắng đại dịch.
Trước hết phải nhắc lại công thức phòng chống dịch mang tính bước ngoặt 5K cộng vaccine.
Thuốc cộng công nghệ, cộng ý thức người dân. Xác định vaccine là căn cơ để chống dịch.
Trực tiếp lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã chủ động tiếp cận bằng nhiều hình thức để có được nguồn vaccine cho Việt Nam.
Chính phủ của Thủ tướng Phạm Minh Chính đã nhanh chóng thành lập tổ công tác về ngoại giao vaccine.
Với mạng lưới hơn 90 cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao.
Bộ Y tế và các cơ quan liên quan phối hợp triển khai quyết liệt nhiệm vụ này.
Qua đó Việt Nam đã tiếp cận được một số nguồn vaccine của các nước, các tổ chức quốc tế.
Tổ công tác với những cán bộ ngoại giao giàu kinh nghiệm quốc tế đã tích cực xúc tiến, vận động viện trợ vaccine.
Thuốc điều trị và vật phẩm y tế. Vaccine từ COVAX, từ Mỹ, EU, Nhật Bản đã chảy về đất nước.
Hiệu quả của hoạt động ngoại giao vaccine là rất ấn tượng.
Việt Nam đã tiếp cận khoảng gần 60 triệu liều vaccine các loại khác nhau.
Đến nay đã phân bổ khoảng hơn 56 triệu liều, trong đó hơn 43,8 triệu liều đã được tiêm chủng.
Việt Nam cũng có các cam kết thỏa thuận, hợp đồng và nhận được nhiều nguồn viện trợ của Trung Quốc.
Mỹ, Nhật, Úc, Anh và các nước khác với số lượng trên 130 triệu liều.
Đang nỗ lực đàm phán ký kết trên 40 triệu liều để nâng tổng số lên 170 triệu liều đến tháng 6 năm 2022.
Từ nước đứng cuối bảng xếp hạng trên thế giới về tỷ lệ tiêm vaccine vào đầu năm 2021.
Đến nay, Việt Nam đã gần đạt mức trung bình của thế giới.
Thành phố Hồ Chí Minh sau hai lần giãn cách theo chỉ thị 15 hồi tháng 5 không thành.
Virus đã lây lan mạnh và sâu, đã phải siết chặt, tăng cường phong tỏa nghiêm ngặt.
Việc phong tỏa diện rộng làm giảm tốc độ lây lan, nhưng không chặn được dịch vì tỷ lệ lây nhiễm của biến thể Delta quá lớn.
Và gây ra hệ quả là thành phố bị đóng băng.
Hầu hết các hoạt động thiết yếu đều gặp khó khăn.
Trước tình thế trên, chỉ đã phong tỏa với phạm vi nhỏ nhất có thể, xây dựng hệ thống trực tuyến.
Tư vấn khám chữa bệnh, hệ thống kiểm tra giám sát thực thi tới tận cơ sở quận huyện và xã phường là bước chuyển rất then chốt.
Phong tỏa diện hẹp giúp kiểm soát chặt chẽ hơn, tránh tình trạng chặt ngoài lỏng trong, giúp hỗ trợ người dân tốt hơn.
Giúp những địa bàn lân cận không bị đông cứng, giúp cuộc sống diễn ra bình thường ở những khu vực không bị phong tỏa.
Chia nhỏ cũng giúp cho việc xét nghiệm nhanh chóng và hiệu quả.
Xét nghiệm toàn dân một tổ dân phố thì khâu tổ chức đơn giản hơn rất nhiều xét nghiệm một thành phố.
Và chia nhỏ ra để tác chiến phù hợp với tính cách, văn hóa, thói quen của người Việt Nam nên mang lại hiệu quả cao.
Kinh nghiệm phong tỏa mức hẹp nhất đã được áp dụng ở các tỉnh thành khác nhau như Hà Nội, Hà Nam.
Và đã kiểm soát được sớm dịch bệnh, duy trì hoạt động kinh tế xã hội.

Đợt dịch trước, quyết định giãn cách xã hội là mức độ lây lan giảm mạnh.
Hà Nội chỉ cần 3 tuần giãn cách là đã hoàn toàn kiểm soát được dịch.
Nhưng ở đợt dịch thứ tư, tp hcm áp dụng liên tiếp các biện pháp giãn cách kéo dài cả tháng.
Song dịch vẫn tiếp tục lây lan và diễn biến phức tạp.
Trước tình thế đó, ngoài giãn cách, giãn cách tăng cường, cần có biện pháp bổ trợ.
Đó là tầm soát diện rộng để nắm được diễn biến dịch bệnh.
Để ứng phó với các khu vực lây nhiễm diện rộng và tách f ra khỏi cộng đồng.
Với những vùng dịch có số ca mắc chưa cao.
Các chỉ đạo xét nghiệm phải nhanh hơn tốc độ lây lan.
Giãn cách xã hội phải đi liền với xét nghiệm nhanh để sớm kiểm soát dịch.
Tăng cường xét nghiệm để sàng lọc bệnh nhân.
Đã mang lại những kết quả rõ rệt trong công tác phòng chống dịch bệnh và giúp an dân.
Tại cuộc họp do Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì ngày 11 tháng 9.
Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long nói rằng nếu không xét nghiệm diện rộng.
Hà Nội đã có thể có hàng trăm nghìn ca nhiễm trong thời gian qua.
Sau những bối rối ban đầu ở tp hcm, hàng loạt các biện pháp chữa bệnh khác.
Như thiết lập các trung tâm y tế cơ động tại xã phường.
Huy động lực lượng quân đội, công an hỗ trợ đã được triển khai.
Giúp người bệnh tiếp cận y tế nhanh nhất, giúp cho rất nhiều người nhiễm virus ở nhà khỏi bệnh.
Và tránh cho y tế tuyến trên quá tải.
Tp hcm lập gần 400 trạm y tế lưu động.
Để quản lý, chăm sóc, hướng dẫn f tại nhà.
Việc này không những giảm tài lớn cho các tầng điều trị bên trên.
mà còn làm giảm nguy cơ lây nhiễm.
Điểm cốt từ của các trạm y tế cơ động này là linh hoạt.
Hết nhiệm vụ ở chỗ này lại chuyển ngay sang chỗ khác.
Người dân nhiều nơi được tiếp cận gần với dịch vụ y tế ngay cạnh gia đình mình.
Sau hơn 3 tháng, số ca tử vong ở tp hcm đã lần đầu tiên giảm xuống hai con số.
Trong khi Hà Nội với tỷ lệ tiêm gần 95% dân số trên 18 tuổi.
Đã qua giai đoạn khó khăn nhất hồi cuối tháng 7, đầu tháng 8 mà không bị bùng dịch.
Từ kinh nghiệm này, ngày 21 tháng 8, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn.
Đã ký quyết định 4042 QD bit ban hành hướng dẫn tạm thời mô hình trạm y tế lưu động.
Trong bối cảnh dịch covid mười chín.
Theo đó, trạm y tế lưu động có chức năng triển khai các hoạt động phòng chống dịch covid mười chín.
Tại cộng đồng, kết nối giữa chăm sóc, quản lý người mắc covid mười chín tại nhà.
Với chăm sóc tại bệnh viện, phát hiện các trường hợp diễn biến nặng.
Và chuyển tuyến kịp thời, cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Khám bệnh, chữa bệnh, sơ cứu, chuyển tuyến kịp thời.
Các bệnh thông thường cho người dân trên địa bàn được giao.
Cho đến nay, gần như toàn bộ 23 tỉnh theo chỉ thị 16 đã nới lỏng phong tỏa.
Cuộc sống đã bước vào giai đoạn hồi sinh.
Ban chỉ đạo quốc gia và các địa phương đã thống nhất quan điểm.
Chuyển trạng thái từ mục tiêu không có covid sang thích ứng an toàn.
Linh hoạt và kiểm soát hiệu quả.
Dịch bệnh để thực hiện vừa phòng chống dịch có hiệu quả, vừa khôi phục và thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội. Với tốc độ phủ vaccine, đủ năng lực y tế, tiếp tục thực hiện 5K, thì chúng ta có thể chuyển từ chiến lược Zero Covid sang chiến lược thích ứng an toàn có điều kiện với virus SARS-CoV-2. Điều kiện của thích ứng với COVID là nền tảng phủ rộng vaccine và thuốc điều trị, tăng năng lực y tế để tránh quá tải bệnh viện, tiếp tục các biện pháp 5K. Cách chống dịch phải theo nguyên tắc, quy định thống nhất toàn quốc.
Để tránh lúc đóng lúc mở.
Lúc siết lúc buông, trên nó một đằng, dưới là một nèo.
Tỉnh A thông đường, tỉnh B rào chặn, một ngõ có F, cả vùng phong tỏa.
Ngăn sông cấm chợ, vô lối, làm khó doanh nghiệp, làm khổ nhân dân.
Những kinh nghiệm Việt Nam đã trải qua cho thấy.
Chống dịch là việc mới, khó, chưa có tiền lệ.
Không chỉ trong lĩnh vực y tế, kinh tế, xã hội.
Cũng như những kinh nghiệm lúc tắt lúc mở khó lường.
mà không ít nơi thế giới đã và đang trải qua.
Đã đến lúc ban hành lộ trình hướng dẫn thích ứng an toàn.
Cho các địa bàn, tổ chức và cá nhân, người nước ngoài.
Dựa trên độ phủ vaccine, năng lực y tế.
Các biện pháp phòng chống dịch và tiêm chủng cá nhân, hộ chiếu vaccine.
Bộ Y tế đang dự thảo hướng dẫn thích ứng an toàn với dịch covid mười chín.
Cần tính đến kinh nghiệm và các điều kiện trên.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng.
Trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo.
Từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Và để xây dựng và phát triển kênh.
Chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.